Thưa quý vị, vào sáng nay, Tòa án Nhân dân huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai đã mở phiên tòa xét xử.
Bị cáo Hoàng Văn Tính, trú tại tỉnh Thừa Thiên Huế, là tài xế xe khách Thành Bưởi.
Về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Và bị cáo Lê Dương, phó giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi.
Về tội điều động người không đủ điều kiện điều khiển phương tiện tham gia giao thông đường bộ.
Theo cáo trạng, mặc dù đang trong thời gian bị phòng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Lâm Đồng tước giấy phép lái xe hạng E từ ngày 5 tháng 8 đến ngày 5 tháng 11 năm 2023.
Thế nhưng sáng ngày 30 tháng 9 năm 2023, Tính vẫn điều khiển xe ô tô khách của nhà xe Thành Bưởi.
Đến khoảng 2 giờ 25 phút ngày 30 tháng 9 năm 2023.
Vì không giữ khoảng cách an toàn đối với xe ô tô tải chạy ở phía trước.
Nên đã va chạm vào phần đuôi của chiếc xe khách này.
Sau khi va chạm, Tính đã đánh tay lái điều khiển xe tránh sang bên trái và đi vào phần đường.
Dành cho các phương tiện lưu thông chiều ngược lại.
Lúc này, xe ô tô khách loại 16 chỗ ngồi do anh Nguyễn Văn Cảnh trú tại tỉnh Bình Thuận điều khiển.
Đã bị xe của Tính tông mạnh vào hông và đẩy sang bên lề đường.
Vụ tai nạn đã làm 5 người tử vong và 4 người bị thương nặng.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định Lê Dương với vai trò là người có thẩm quyền ký lệnh vận chuyển.
Trong hoạt động vận chuyển hành khách của công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi.
Nhưng Dương đã không tiến hành kiểm tra giấy phép lái xe theo quy định chức năng nhiệm vụ của bộ phận quản lý.
Và vẫn để cho Tính điều khiển xe khách gây vụ tai nạn trên.
Quá trình điều tra, công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi đã đền bù thiệt hại cho các nạn nhân.
Và đền bù tài sản bị thiệt hại trong vụ tai nạn.
Dự kiến phiên tòa sẽ tuyên án vào chiều nay.
Viên ma túy tổng hợp là tang vật vừa bị công an huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên thu giữ.
Tại bản Dên Thàng, xã Quảng Lâm, huyện Mường Nhé, khi bắt quả tang một đối tượng.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Cụ thể, vào sáng ngày 15 tháng 5, lực lượng chức năng công an huyện Mường Nhé đã bắt quả tang đối tượng.
Của, sinh năm 1994, trú tại xã Nacosa, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Khi đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là hai bánh heroin, tương đương với 12 viên ma túy tổng hợp.
Một xe máy, một điện thoại di động cùng với nhiều đồ vật có liên quan.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục đấu tranh khai thác mở rộng vụ án.
Củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các đồng chí, thời gian qua, lực lượng công an tỉnh Đồng Nai đã liên tiếp phát hiện.
Và xử lý nhiều vụ tổ chức sử dụng ma túy tập thể tại một số cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Như quán bar trá hình, karaoke, nhà nghỉ, khách sạn, góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai tiến hành kiểm tra hành chính một cơ sở kinh doanh karaoke.
Ở địa bàn xã Xuân Tâm.
Tại đây, lực lượng công an phát hiện tại phòng hát số 5 có 14 đối tượng.
Gồm 10 nam và 4 nữ từ 17 đến 26 tuổi đang tụ tập sử dụng ma túy.
Qua test nhanh, 10 trên 14 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một bộ dụng cụ sử dụng ma túy, 5 điện thoại di động.
Qua điều tra, công an xác định 6 đối tượng gồm Nguyễn Duy Trí, Nguyễn Huỳnh Công, Võ Quốc Duy.
Đoàn Văn Quốc, Đỗ Võ Thế Hậu, Đinh Phương Nam.
Cả sáu đều trú tại tỉnh Đồng Nai, đã góp 2,7 triệu đồng mua ma túy của một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Tổ chức sử dụng thì bị cơ quan công an phát hiện bắt giữ.
Sau khi đi đám cưới bên Xuân Đông Cẩm Mỹ về thì nhóm chúng tôi có đi hát và sau đó trong lúc say xỉn.
Thì có rủ nhau lấy ma túy về sử dụng. Sau khi sử dụng thì bị cơ quan lực lượng chức năng ập vào bắt.
Tôi bây giờ đang rất hối hận về những hành vi sai trái pháp luật của mình.
Trước đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Đồng Nai chủ trì phối hợp với công an thành phố Biên Hòa bắt quả tang 11 đối tượng tuổi đời từ 17 đến 53.
Tụ tập sử dụng trái phép chân ma túy tại hai phòng của một quán karaoke nằm trên địa bàn phường Long Bình Tân.
Qua test nhanh, 11 trên 11 đối tượng dương tính với chất ma túy.

Để đẩy lùi tội phạm, tệ nạn ma túy, lực lượng công an Đồng Nai đã và đang tiếp tục rà soát, xác minh các điểm, tụ điểm phức tạp, nắm tình hình hoạt động của các cơ sở kinh doanh có điều kiện nhằm phát hiện và kiên quyết xử lý các hành vi vi phạm pháp luật.
Tuy nhiên, với lối sống buông thả như hiện nay của một bộ phận thanh niên, việc kiểm soát và ngăn ngừa các hành vi sử dụng chất ma túy rất khó khăn nếu không có sự phối hợp chặt chẽ giữa gia đình, nhà trường và xã hội.
Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long ngày hôm nay đã mở phiên tòa hình sự xét xử sơ thẩm bị cáo Lê Thị Vinh, sinh năm 1980, trú tại xã Thanh Đức, huyện Long Hồ về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, do trước đó bị cáo Vinh và bà Trịnh Thị Oanh có mối quan hệ trong việc môi giới mua bán nhà đất, nên khoảng tháng 7 năm 2022, bà Oanh đã chuyển nhượng một thửa đất ở phường 5 thành phố Vĩnh Long với giá hơn 1 tỷ đồng nhờ Vinh đứng tên và đưa cho Vinh số tiền 820 triệu đồng xây dựng nhà.
Mục đích là để bà Oanh chuyển nhượng cho người khác có lời thì sẽ cho Vinh tiền hoa hồng. Do cần tiền trả nợ, đến khoảng tháng 1 năm 2023, bị cáo Vinh đã thế chấp nhà đất của bà Oanh cho một người khác ở huyện Vũng Liêm.
Sau đó bị cáo Vinh biết không có khả năng trả nợ nên đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Riêng bà Oanh biết việc bị cáo Vinh lạm dụng chiếm đoạt tài sản của mình nên đã làm đơn tố cáo đến cơ quan công an.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Lê Thị Vinh 12 năm tù về tội.
Dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và bồi thường số tiền mà bị cáo đã chiếm đoạt được trước đó.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thị xã Tịnh Biên, tỉnh An Giang cho biết đang tạm giữ hình sự hai đối tượng là Đặng Kim Hoàng và Lê Minh Hoàng về hành vi cướp giật tài sản.
Tại cơ quan công an, bước đầu hai đối tượng này khai nhận do cần tiền tiêu xài và trả nợ, Minh Hoàng và Kim Hoàng đã rủ nhau đi cướp giật tài sản.
Để thực hiện, vào chiều ngày 2 tháng.
Năm 2024, Kim Hoàng đã điều khiển xe mô tô chở theo Minh Hoàng đến khu vực khóm Đông Hưng, phường Nhơn Hưng, thị xã Tịnh Biên.
Thì phát hiện Đỗ Thị Ngọc Bích ngồi phía sau đạp xe của bạn đang trên đường đi học về.
Trên cổ có đeo một sợi dây chuyền vàng. Lúc này Kim Hoàng điều khiển xe áp sát dở vờ hỏi đường để Minh Hoàng giật sợi dây chuyền trên cổ của Bích rồi tẩu thoát.
Đến ngày 13 tháng 5, lực lượng cảnh sát hình sự công an thị xã Tịnh Biên đã xác định và bắt giữ Kim Hoàng và Minh Hoàng.
Khi đang lẩn trốn tại địa bàn phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc.
Không quen biết, chỉ nhìn nhầm nhóm có mâu thuẫn với mình mà năm thiếu niên cùng trú tại quận Hải Châu và quận Thanh Khê.
Đã dùng hung khí đuổi chém khiến một người bị thương tích nặng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với 5 đối tượng về hành vi gây rối trật tự công cộng và cố ý gây thương tích.
Các đối tượng bao gồm Võ Viết Nhân, Võ Bạch Minh Toàn, Nguyễn Quốc Bảo, Nguyễn Mai Huy Hoàng và Nguyễn Văn Dũng.
Theo điều tra, do mâu thuẫn của Võ Khắc Mạnh 15 tuổi, trú tại phường Hòa Minh với nhóm của Quốc Trần chưa rõ lai lịch.
Nên dạng sáng ngày 1 tháng 5, Mạnh đã rủ cả nhóm trong đó có Nhân, Toàn, Bảo, Hoàng, Dũng.
Cầm theo hung khí là ba chĩa, kiếm, tuyếp sắt để tìm nhóm của Quốc trả thù.
Thế nhưng không gặp, nhóm này tiếp tục điều khiển xe máy qua nhiều tuyến đường ở trung tâm thành phố.
Khi phát hiện nhóm của Trần Ngọc Phước Sang, Trần Anh Tuấn, Vũ Khánh Toàn thuộc nhóm Hải Phòng.
Cũng đã từng có hẹn đánh nhau nên nhóm của Nhân đã tăng ga đuổi theo.
Đến đường Hoàng Văn Thụ, cả Sang, Tuấn và Toàn bị ngã nên đã cùng nhau chạy bộ về hướng Lê Hồng Phong.
Thế nhưng vẫn bị phát hiện đánh đấm liên tục.
Hậu quả, Sang và Toàn bị thương tích tối thiểu.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Xin kính chào quý vị khán giả, bây giờ sẽ là những tin tức trong bản tin 113 online.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà vừa ký công điện số 50 ngày 15 tháng 5 năm 2024 của Thủ tướng Chính phủ.
Gửi Bộ trưởng Bộ Y tế, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Về việc xử lý vụ việc ngộ độc thực phẩm tại tỉnh Vĩnh Phúc.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc chỉ đạo các cơ quan chức năng.
Trên địa bàn tập trung cứu chữa người bị ngộ độc thực phẩm tại công ty trách nhiệm hữu hạn.
Shinwon Ebenezer Việt Nam thuộc khu công nghiệp Khai Quang, thành phố Vĩnh Yên.
Kiểm tra làm rõ nguyên nhân ngộ độc và có biện pháp xử lý theo đúng quy định.
Ủy ban nhân dân tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương tiếp tục thực hiện nghiêm các nhiệm vụ giải pháp.
Của Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo tại công điện số 44 CDTTG ngày 3 tháng 5 năm 2024.
Bộ Y tế theo chức năng nhiệm vụ được giao, tiếp tục bám sát tình hình, chỉ đạo áp dụng các biện pháp.
Phù hợp, ngăn ngừa xử lý ngộ độc thực phẩm và kịp thời hỗ trợ các địa phương xử lý khắc phục.
Hậu quả ngộ độc thực phẩm trong trường hợp cần thiết.
Tòa án Nhân dân tỉnh Sóc Trăng mở phiên tòa xét xử sơ thẩm 16 bị cáo trong vụ án giết người.
Và cố ý gây thương tích.
Theo cáo trạng, vụ án xảy ra vào lúc rạng sáng ngày 3 tháng 5 năm 2023.
Nhóm của Lê Thiên Phú có mâu thuẫn với nhóm của Lý Hiệp trên mạng xã hội Facebook.
Nhóm của Hiệp đã chuẩn bị hung khí đợi sẵn rồi rượt đuổi tấn công nhóm của Phú.
Tại cầu Kinh Chùa ở ấp Bưng Cà Pốt, xã Tài Văn, huyện Trần Đề, nhóm của Hiệp lao vào đâm chém khiến Tùng.
Trong nhóm của Phú tử vong tại chỗ và một số đối tượng khác bị thương.
Hội đồng xét xử tuyên phạt 16 bị cáo từ 6 tháng đến 17 năm 6 tháng tù về tội giết người và cố ý gây thương tích.
Công an huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ vừa đấu tranh thành công chuyên án triệt phá đường dây mua bán vận chuyển động vật hoang dã.
Thuộc nhóm nguy cấp quý hiếm, hoạt động liên tỉnh với thủ đoạn hết sức tinh vi, tạm giữ ba đối tượng.
Lê Văn Sơn bị bắt quả tang khi đang có hành vi vận chuyển một cá thể hổ còn sống nặng khoảng 265 kg mang đi tiêu thụ.
Sơn khai nhận đã mua cá thể hổ của Nguyễn Văn Nhân ở Nghệ An.
Tiến hành triệu tập đối tượng Nguyễn Văn Nhân đến cơ quan điều tra làm việc.
Nhân khai nhận đã đặt mua cá thể hổ của Phạm Uy Quyền, sau đó Nhân đã thuê Quyền vận chuyển trên địa bàn tỉnh Phú Thọ để giao cho Sơn.
Cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Khê đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp, bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Lê Văn Sơn, Nguyễn Văn Nhân và Phạm Uy Quyền. Tại cơ quan điều tra, cả ba đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Mở rộng điều tra khám xét khẩn cấp nơi ở của Nguyễn Văn Sơn ở thôn Hoành Sơn, xã Lãng Công, huyện Sông Lô, tỉnh Vĩnh Phúc.
Cơ quan điều tra tiếp tục thu giữ một cá thể động vật đông lạnh.
Theo Sơn khai nhận thì đó là cá thể gấu Sơn đã cất giấu chờ tiêu thụ.
Tội phạm ma túy trong nước, đặc biệt là vùng dân tộc thiểu số, thời gian qua vẫn có những diễn biến phức tạp, tiềm ẩn nhiều yếu tố khó lường.
Do đó để đấu tranh hiệu quả cần phải tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền gắn với việc tạo sinh kế, tăng thu nhập, xóa đói giảm nghèo cho người dân.
Lực lượng công an tỉnh Đắk Lắk đã tăng cường nhiều biện pháp để phòng chống, kéo giảm tội phạm và tệ nạn ma túy trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Đây là địa bàn thôn 8B, xã Ea Huy của huyện Ea Hờ Leo.
Gia đình Vi Hùng Thắng có hai anh em trai.
Người anh trai của Thắng từ chỗ nghiện ma túy lâu năm dẫn đến mua bán trái phép chất ma túy và đã bị bắt.
Còn Thắng cũng vì ham chơi đua đòi đi theo bạn bè nên cũng dính vào con đường nghiện ngập ma túy như anh mình. Trước đây em cũng đi chơi bời với bạn bè, bạn bè rủ rê rồi em cũng chơi với, rồi em mới dính ma túy nặng như vậy. Riêng bản thân của em thấy hại lắm, cũng có thì mệt mỏi với lại trong người nó khó chịu.
Lắm, ai làm gì cũng muốn chửi, muốn ấy hết à, muốn đánh kiểu hết à.
Không có tiền thì đi vay mượn các kiểu về rồi đi kiếm cho bằng được tiền.
Khi nghiện ma túy thì mọi người, bạn bè ai cũng xa lánh em hết.
Em chỉ quyết tâm đi cai về để cố gắng làm lại từ đầu.
Ma túy là vũng lầy nguy hiểm, rất khó thoát thân.
Vương Văn Hải ở xã Ea Huy của huyện Ea H'Leo đã đi cai nghiện 3 lần nhưng vẫn tái nghiện, phải đi cai nghiện lần thứ tư vừa trở về.
Hiện anh đang rất cố gắng.
Để lần này quyết tâm từ bỏ ma túy.
Chơi thể hiện thế thôi, tò mò anh. Em được chính quyền địa phương cho đi 4 lần cai nghiện cơ sở bắt buộc. Ăn không ăn mà cứ đang nghiện trong người chỉ có thèm thuốc thôi, chỉ có khi nào tìm thuốc là đủ phê pha thế thôi, chứ còn không nghĩ gì cả. Sống thì nó chán lắm, vô vị lắm. Trong cái trường ở đấy được thầy cũng là quan tâm, em được sát sao với các thầy ấy, nên là ngày ngày cũng đọc sách này kia, mới thay đổi hành vi nhân.
Trên địa bàn xã Ea Huy của huyện Ea H'leo, chỉ tính đầu năm 2024 cho đến nay, công an xã đã phối hợp với công an huyện phát hiện bắt 5 vụ, 5 đối tượng tàng trữ trái phép chất ma túy và lập hồ sơ đưa 8 người đi cai nghiện ma túy bắt buộc.
Trong đó có hơn 90% là người đồng bào dân tộc thiểu số.
Em dân tộc Tày, bản thân em được công an đưa đi cai nghiện hai lần, rồi em tái nghiện lại, rồi em nghiện từ năm.
Em sử dụng heroin, hình thức chích, sử dụng hết ngày 200 do em về ham chơi, không công việc ổn định.
2023, Ban chỉ đạo phòng chống tội phạm, tệ nạn xã hội và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc huyện Ea Leo xác định địa bàn Ea Vi là địa bàn trọng điểm phức tạp về ma túy cần chuyển hóa.
Đặc điểm của địa bàn xã Ea Vi là 62% người đồng bào dân tộc thiểu số.
Người đồng bào dân tộc thiểu số phía Bắc là phong tục tập quán là sử dụng cái thuốc phiện.
Cho nên đến giai đoạn sau này, cái số thanh niên lôi kéo tụ tập với nhau và tiếp tục sử dụng cái ma túy.
Chỉ tính từ đầu năm 2024 cho đến nay, lực lượng công an ở huyện Ea H'leo đã tích cực lập hồ sơ đưa 35 người nghiện ma túy vào trung tâm cai nghiện bắt buộc.
Trong đó có 31 người đồng bào dân tộc thiểu số và hiện đang tăng cường quản lý 51 người nghiện, nghi nghiện liên quan đến ma túy, cùng với 33 đối tượng đã đi cai nghiện về.
Song song với việc giải quyết vấn đề người nghiện, từ đầu năm 2024 đến nay, lực lượng công an ở huyện Ea Leo còn xác lập án phát hiện, điều tra triệt phá 21 vụ ma túy, khởi tố 25 đối tượng, thu giữ nhiều tang vật chứng cứ liên quan.
Trong đó có đến 14 đối tượng là người đồng bào dân tộc thiểu số.
Thời gian qua, lực lượng công an ở huyện Ea Leo đã tăng cường thực hiện nhiều biện pháp phòng chống các loại tội phạm ma túy, giải quyết vấn đề người nghiện để bài trừ tệ nạn ma túy.
Những nỗ lực đó của lực lượng công.
An đã góp phần giữ gìn ổn định trật tự an toàn xã hội trên địa bàn huyện Ea H'leo, tỉnh Đắk Lắk trong thời gian qua.
Tại Đà Nẵng đã xảy ra một vụ cháy rừng tự nhiên ngay sát một khu du lịch.
Các lực lượng chức năng đã nhanh chóng khống chế và dập tắt vụ cháy.
Vụ cháy xảy ra vào khoảng 13 h 20 phút ngày 15 tháng 5 tại khoảnh 6 tiểu thôn 53 thôn Phú Túc, xã Hòa Phú, huyện Hòa Vang.
Diện tích cháy rừng khoảng 2.000 m hai thuộc diện tích rừng tự nhiên.
Hiện trạng cây lau lách, Ủy ban nhân dân xã Hòa Phú đã huy động phương tiện và các lực lượng tại chỗ hơn 200 người.
Gồm đội chuyên trách quản lý bảo vệ rừng, tổ phòng cháy chữa cháy rừng của 8 thôn.
Ban quản lý rừng đặc dụng Ba Na Núi Chúa và công ty cổ phần Suối Đôi DHC tham gia chữa cháy.
Đến khoảng 14 h 45 phút cùng ngày, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Chính quyền địa phương tiếp tục xác định nguyên nhân và thiệt hại của vụ cháy.
Vào tối ngày hôm qua tại khu vực sông Ba đoạn qua xã Hòa An, huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên.
Một số công nhân thi công cao tốc Bắc Nam thuộc dự án thành phần Chí Thạnh, Vân Phong.
Đang trên đường về lán trại để nghỉ ngơi thì xảy ra vụ tai nạn lật thuyền.
Hậu quả là một công nhân tử vong sau khi được cấp cứu tại bệnh viện và hiện hai người vẫn đang mất tích.
Thông tin về các công nhân gặp nạn đang được chính quyền địa phương cập nhật.
Trực tiếp có mặt tại hiện trường, lãnh đạo tỉnh Phú Yên đã yêu cầu các lực lượng tìm kiếm cứu hộ cứu nạn của quân đội, công an.
Phối hợp với địa phương tìm kiếm nạn nhân còn mất tích trong suốt đêm qua.
Quá trình tìm kiếm nạn nhân mất tích, lực lượng chức năng cần chú ý đảm bảo an toàn cho người và phương tiện.
Công tác tìm kiếm cứu hộ cứu nạn gặp phải nhiều khó khăn trong điều kiện trời tối, nước trên sông Ba lên cao và chảy mạnh.